Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu đoàn thanh tra làm rõ việc cung ứng, chủ động nhiên liệu cho các nhà máy điện, vận hành hệ thống điện, huy động nguồn điện của EVN.
Theo đó, đoàn thanh tra chuyên ngành được thành lập ngày 8 tháng 6 gồm lãnh đạo các đơn vị Cục Điều tiết Điện lực, Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo, Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp, Vụ Pháp chế.
cục điều tiết điện lực cục kỹ thuật an toàn và môi trường công nghiệp cục kỹ thuật an toàn và môi trường công nghiệp cục kỹ thuật an toàn và môi trường công nghiệp